các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi tiến bộ công nghệ, phương pháp giảng dạy mới và xu hướng EdTech, ứng dụng khoa học và công nghệ vào giáo dục xuất hiện trên thế giới.
Trong ngành giáo dục thường xuyên phải sử dụng nhiều đến các cơ sở dữ liệu cùng với các phép tính toán với chi phí không nhỏ.
Điện toán đám mây có thể cung cấp cho các cơ sở giáo dục một phương pháp nhằm giúp người học một công cụ tính toán đầy tiềm năng.
Thông qua điện toán đám mây, các cơ sở giáo dục giải quyết được bài toán về xây dựng.
Cơ sở hạ tầng, phần mềm và lưu trữ dữ liệu.
Nhờ điện toán đám mây có thể xây dựng dịch vụ sử dụng một lần và sau đó sử dụng nhiều lần bởi đông đảo người dùng theo nhu cầu của họ.
Điện toán đám mây là một lựa chọn tốt cho các cơ sở giáo dục sử dụng hiệu quả.
Nó sẽ không chỉ làm lợi cho người học mà còn giúp các trường xây dựng cơ sở hạ tầng đa năng tính toán thường xuyên.
Ứng dụng thực tế ảo VR, Virtual Reality và thực tế tăng.
Cường, Augmented Reality trong giáo dục giúp đưa nội dung học lý thuyết vào thực hành, cho phép sinh viên trải nghiệm kiến thức thông qua tương tác một cách sinh động.
Cụ thể, VR sử dụng thiết bị mô phỏng để tác động lên các giác quan như thị giác, thính giác, xúc giác nhằm giảm nhận thức người dùng với môi trường thực xung quanh xuống thấp nhất và đưa họ nhập vai vào không gian ảo.
Còn AR tập trung vào việc kết hợp giữa thế giới thực và thông tin ảo.
Thông qua các thiết bị như kính thông minh hay điện thoại thông minh.
Người dùng vẫn nhìn thấy các sự vật của thế giới thực cùng những thông tin kỹ thuật số tương ứng kèm theo.
VR và AR sẽ hữu ích đối với những môn học cần nghiên cứu các mô hình phức tạp như giải phẫu cơ thể người hay thiết kế xây dựng.
Người học có thể tiếp cận với đồ họa 3D trực quan thay vì những hình vẽ 2D nhàm chán trong sách.
STEM là viết tắt của các từ Science, khoa học, Technology, công nghệ, Engineering, kỹ thuật và.
Mô hình giáo dục STEM là quá trình tích hợp kiến thức giữa các môn khoa học, kỹ thuật, toán học, công nghệ.
Qua đó xây dựng cho học sinh các kỹ năng được kết hợp hài hòa từ kiến thức của các bộ môn nói trên để sử dụng khi làm việc trong thế giới công nghệ ngày nay.
Đồng thời, STEM trang bị cho người học những kỹ năng về tư duy phản biện và giải quyết vấn đề.
Kỹ năng làm việc theo nhóm, khả năng tư duy chiến lược và định hướng mục tiêu.
Kỹ năng quản lý thời gian nhằm chuẩn bị cho học sinh những tri thức thiết yếu nhất của thế kỷ 21.
Những kỹ năng có thể giúp tăng đáng kể ưu thế cạnh tranh của lao động ở mỗi quốc gia.
Giáo dục STEM chuyển sang STEAM đã bắt đầu trong vài năm qua và đang tiến lên như một phương thức tiệm cận giáo dục mới.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của một nền kinh tế thế kỷ 21.
STEAM tận dụng lợi ích của STEM thông qua nghệ thuật, đưa STEM lên một tầm cao mới.
Bằng việc cho phép trẻ em ở lứa tuổi mầm non có thể tiếp cận và phát triển toàn diện.
Cùng với sự phát triển của Internet và các thiết bị công nghệ.
Mobile Learning hay M-Learning, giáo dục trực tuyến qua thiết bị di động như máy tính bảng hay điện thoại thông minh.
Đang dần trở nên phổ biến nhờ tính tiện dụng, khả năng tương tác và hiệu quả cao.
Đặc biệt trong thời đại di động ngày nay.
Mobile Learning được ưa chuộng bởi tính tiện dụng và linh hoạt về mặt thời gian cũng như địa điểm.
Người học có thể học mọi lúc mọi nơi, ở văn phòng, ở nhà hoặc bất kỳ nơi nào thuận tiện.
thiết bị không dây tiện lợi giúp tiết kiệm tài năng
Tiết kiệm thời gian học và số hóa nội dung học tập cho người học.
Được đánh giá là xu thế mới của phương pháp học hiện đại, nối bước e-learning.
Mobile Learning được ứng dụng tại nhiều trường đại học, đơn vị đào tạo trên thế giới.
Trên thế giới cũng như tại Việt Nam hiện có nhiều phương pháp ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào lĩnh vực giáo dục.
Và dù là phương pháp nào thì yếu tố trực quan, sinh động, tiếp thu bài giảng một cách tự nhiên.
Không khiên cưỡng nhưng vẫn hiệu quả luôn được coi là tối ưu nhất.
Chính vì vậy, dù còn mới mẻ ở Việt Nam.
Nhưng công nghệ thực tế tăng cường ứng dụng trong giáo dục đang được các phụ huynh và học sinh đón nhận.
Đây là một buổi trải nghiệm học mà chơi, chơi mà học của các bạn nhỏ.
Tại Trung tâm Giáo dục Inedu STEAM thông qua các cuốn sách công nghệ.
Các chủ đề từ đơn giản như tìm hiểu về các loài động vật đến phức tạp như khám phá vũ trụ.
Đều được thể hiện một cách sinh động, giúp các bạn nhỏ có những trải nghiệm hết sức thú vị.
Công nghệ thực tế ảo này nó hỗ trợ cho chúng tôi rất là nhiều.
Bởi vì đứa trẻ chỉ cần ngồi tại lớp học cũng có thể tiếp cận được với mọi thông tin.
Mọi hình ảnh một cách sinh động và các cái thí nghiệm.
Khi đứa trẻ được trải nghiệm bằng công nghệ thực tế ảo.
Thì cái việc tiếp thu của nó sẽ đạt được hiệu quả cao hơn rất là nhiều.
Thực tế cho thấy, công nghệ thực tế ảo tăng cường cho phép tạo ra một trải nghiệm gần như hoàn hảo của thế giới thực.
Là một sự tự nhiên phù hợp với quá trình giáo dục. Không chỉ.
Góp phần đưa nội dung học tập tới học sinh một cách hấp dẫn.
Mà thông qua đó, học sinh còn đạt được hiểu biết tốt hơn về các khái niệm.
Mà giáo viên đã giải thích trong bài giảng trên lớp hoặc đọc trong sách giáo khoa truyền thống.
Công nghệ thực tế ảo nó có thể cho phép chúng ta ứng dụng ở rất nhiều những cái môn học khác nhau.
Mà chính thầy cô giáo giảng dạy có thể đặt hàng để cho bên công nghệ người ta.
Sẽ đáp ứng cái nhu cầu của các thầy cô giáo.
Tôi lấy ví dụ như khi tôi đi ra trải nghiệm ở nước ngoài.
Thì tôi thấy là người ta dạy kỹ năng sống bằng công nghệ thực tế ảo.
Hoặc là dạy kỹ năng sinh tồn bằng công nghệ thực tế ảo.
Những cuốn sách nói trên có tên gọi là Magic Book.
Một sản phẩm của công ty cổ phần công nghệ Fireco.
Magic Book được ra đời với mục tiêu xây dựng một hệ sinh thái.
Các sách tham khảo tương tác trực quan, bổ ích, thiết yếu cho nhà trường, thầy cô và học sinh các cấp.
Để sử dụng Magic Book, người dùng có thể tải ứng dụng mang tên Magic Book.
Magical Animal 4D về điện thoại thông minh hoặc máy tính.
Sau đó, mở sách rồi hướng camera của điện thoại về phía trang sách.
Để đọc nội dung trong không gian 3D rồi tương tác với nội dung trong sách. Khi mà sử dụng cái sách công nghệ thực tế ảo tăng cường này thì bình thường thì các bạn cũng có thể lấy cuốn sách này.
Đọc như là một cuốn sách bình thường, nhưng mà khi các bạn sử dụng cái công nghệ, các bạn chiếu lên thì những cái kiến thức nó sẽ đưa ra giống như là các bạn đang trải nghiệm một cái môi trường thực tế ở bên ngoài.
Ví dụ như là các con vật có thể là chạy nhảy và có tiếng kêu như ở bên ngoài thật.
Và các bạn sẽ thấy hứng thú hơn với việc học.
Hiện Fire Coast đã bán được hơn 5.000 sản phẩm Magic Book.
Bên cạnh đó là trên 10.000 lượt tải về của ứng dụng.
Với những ý nghĩa thiết thực đóng góp cho nền giáo dục.
Firecoast đã giành giải cao trong cuộc thi khởi nghiệp.
Việt Nam Startup Wheel, cuộc thi dành cho cộng đồng khởi nghiệp lớn nhất Việt Nam.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức.
Ngoài thực tế ảo tăng cường thì trí tuệ nhân tạo cũng đang được ứng dụng trong giáo dục.
Cụ thể, công ty iSmart Education đã tiên phong đưa trí tuệ nhân tạo robot NAO.
Vào giảng dạy tiếng Anh ở một số trường tại Việt Nam và đã đạt được một số kết quả khả quan.
Lớp học tiếng Anh qua toán và khoa học của các em học sinh lớp 1A.
Trường tiểu học Mỹ Đình rộn ràng hơn mọi khi.
Bởi hôm nay các em đón chào một vị khách đặc biệt là.
đặc biệt là robot nao
Rất là hào hứng, hứng thú. Ghi nhận tại các lớp học, các em học sinh vô cùng hào hứng với người bạn học mới.
Và bị cuốn hút vào các tiết mục kể chuyện, nhảy hát theo điệu nhạc, đố vui của robot NAO.
Phương pháp sư phạm mới này bước đầu nhận được sự ủng hộ và chào đón từ phía nhà trường.
Các bậc phụ huynh và học sinh.
Thì cái công nghệ thông tin của chúng tôi phối hợp với các môn học khác.
Nó lại rất là hài hòa, làm cho các em rất hứng thú trong từng tiết dạy.
Và trong mỗi bài dạy đấy thì làm cho các em tạo ra mỗi cái bài dạy nó lại có một cái sự đổi.
Mới và các em không quá phụ thuộc.
Bây giờ là chúng ta không phải là viết nhiều mà các em đã biết ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong tất cả mọi lĩnh vực, kể cả những cái trò chơi thì các em cũng có thể ứng dụng được rất là tốt.
NAO là một robot thông minh với 4 khu vực cảm biến, có khả năng nhận dạng giọng nói.
Hình ảnh, khả năng biểu cảm, sao chép hành vi con người, tự động kết nối Internet.
Và có thể nói 19 loại ngôn ngữ khác nhau.
Sản phẩm dùng hệ điều hành tương tác tập trung NAO Chi để điều khiển.
Lập trình và tùy biến ứng dụng.
Và chúng tôi sẽ lập trình ở trên phần mềm có sẵn của SoftBank và sử dụng những công cụ có sẵn.
Chúng tôi có sẵn có một bộ phận chuyên môn.
Bộ phận chuyên môn của chúng tôi sẽ soạn ra các nội dung và các bài học phù hợp cho robot.
Để có thể làm sao cho học sinh tiểu học có thể tiếp thu và dễ hiểu nhất.
Ngoài ra thì chúng tôi sẽ phải sáng tạo thêm những cái tiết mục hay là những cái bài hát nó phù hợp hơn với học sinh Việt Nam.
Hiện công ty iSmart đã đưa robot NAO vào hệ thống gần 100 trường học công lập từ bậc tiểu học đến trung học cơ sở.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, Lào Cai, Đồng Tháp, Tây Ninh.
Robot NAO là sản phẩm trí tuệ nhân tạo đầu tiên tiến vào thị trường robot ứng dụng tại Việt Nam.
Và đã trở thành một giải pháp giáo dục mang nhiều dấu ấn.
Thưa quý vị, hiệu quả của việc ứng dụng công nghệ trong giáo dục rất rõ ràng.
Tuy nhiên, đứng trước tiềm năng của công nghệ, nhiều quan điểm đã được đưa ra.
Bên cạnh phần lớn sự ủng hộ thì cũng còn đó là những quan ngại.
Hình ảnh những đứa trẻ suốt ngày ôm điện thoại thông minh, máy tính bảng hoặc các thiết bị công nghệ.
Dường như không còn xa lạ trong xã hội hiện nay.
Vì vậy, rất cần sự quản lý chặt chẽ hoặc định hướng ngay từ đầu của người lớn như cha mẹ hoặc giáo viên.
Để công nghệ thực sự trở thành đòn bẩy để phát triển các bạn trẻ sau này.
Rửa một chiếc ly, quá đơn giản phải không thưa quý vị?
Tuy nhiên, nếu phải rửa hàng trăm chiếc ly một cách liên tục thì lại là cả một vấn đề.
Chính vì vậy, những nhân viên bán quán ăn hay quán cà phê đều rất ngại khi phải thực hiện công việc này.
Nhưng giờ đây, mọi chuyện đã trở nên đơn giản hơn nhiều với chiếc máy rửa ly tự động.
Do ông Nguyễn Duy Linh, một nhà sáng chế có tiếng ở thành phố Hồ Chí Minh nghiên cứu thực hiện.
Quán cà phê của bà Liên ở quận 2, thành phố Hồ Chí Minh luôn rất đông khách.
để phục vụ khách hàng một chút
Cách hiệu quả nhất, bà Liên đã phải bố trí từ 1 đến 2 nhân viên chuyên rửa ly.
Nhưng nhiều khi vẫn không đủ nhanh để phục vụ khách.
Tuy nhiên, khi bà Liên đưa chiếc máy rửa ly tự động vào sử dụng.
Mọi việc đã bắt đầu thuận lợi hơn.
Rửa bằng máy thì nó tiện hơn nhiều với lại rửa bằng tay.
Cái thứ nhất là mình chỉ cầm mình để vô đó nó cọ rửa thì nó sạch hơn và nhanh hơn là mình rửa bằng tay á.
Mình không có máy mình rửa ly nó bể nhiều hơn.
Tại vì mình xếp nó không có được, mình đứng thì mình để theo cái quy trình của mình, từ từ mình rửa.
Còn không thì mình ngồi mình chất đống đó là khi mình lấy cái này nó đụng qua cái kia rồi nó lại bể nhiều hơn.
Với cấu tạo đơn giản gồm thân máy, mút rửa và chậu hứng nước.
Chiếc máy do ông Linh chế tạo rất nhỏ gọn, cao 70 cm.
Phần thân máy rộng 40 cm, dài 40 cm, có ống nối để nước chảy ra ngoài khỏi tốn công hứng nước bẩn.
Khi sử dụng, người dùng chỉ cần đưa ly vào máy.
Hệ thống ly tâm sẽ đánh từ thành ly tới đáy ly và theo chiều ngược lại.
Ma sát được hai lượt, không cần tốn xà phòng mà ly vẫn sáng bóng.
Tôi chế ra một cái trục ở giữa thì nó quay theo chiều kim đồng hồ.
Rồi tôi chế ra một cái lồng mà nó có dây cước, nó quyết bên ngoài, quay ngược lại.
Hai cái nó triệt tiêu cái mô măng, nó tạo cho cái ly rất êm.
Hai cái nó quay ngược chiều nhau, cái ly nó không bị lung lay, đưa vào rửa rất dễ.
Mà khi chế được cái đó rồi thì bây giờ nước đâu mà cung cấp cho thằng này.
Thì tôi phải nghiên cứu ra một cái bộ phun nước riêng.
Có nghĩa là cái bộ đó khi bật cái này chạy lên thì nó mới phun nước.
Còn khi tắt tự động nó tắt nước.
Nên họ rửa rất dễ dàng.
Để rửa 100 chiếc ly thì hệ thống máy sử dụng khoảng 7 lít nước.
Công suất tiêu thụ điện là 1,5 kwh.
Ưu điểm là máy có thể rửa ly mọi kích cỡ.
Từ ly sinh tố thân cao, ly có quai, đến nhỏ như ly uống rượu.
Bên cạnh những ưu điểm, máy cũng có một số hạn chế.
Như chưa có bộ phận sấy khô.
Tại chỗ, phải rửa từng ly một thay vì bỏ vào một khay 65 ly như máy ngoại nhập.
Bù lại, năng suất rửa ly nhanh gần gấp ba.
đạt khoảng 1 chiếc trong một giờ.
Lại rửa từng ly một thay vì chờ đủ 65 cái nên đỡ hao điện.
Ngày xưa mình sử dụng một cái dây curoa.
Thì nó có 6 tháng ở Đức.
Bây giờ sử dụng cái dây này là 2 năm vừa rồi.
Đây là không có cái chỗ nào mà đứt dây này hết.
Cái dây này rất tốt mà cái dây này mình mới phát hiện sau này thôi.
Rồi các cái bộ phận ngày xưa mình làm là bằng sắt.
Nó hơi rỉ sét bởi vì nó sử dụng nước mà.
Thì bây giờ mình chuyển qua làm bằng nhựa hết, bằng mủ.
Bằng nhựa hết thì nó có độ bền rất cao.
Với giá thành chỉ khoảng 4 triệu đồng.
Rẻ hơn gần 8 lần so với máy ngoại nhập.
Hiện chiếc máy của ông Linh đã không chỉ được nhiều chủ quán ăn.
Nhà hàng, cà phê trên địa bàn thành phố.
Mà còn ở nhiều địa phương trên cả nước tin tưởng sử dụng.
Thêm một bước tiến lớn trong lĩnh vực y học.
Khi các nhà khoa học Bỉ vừa phát triển thành công.
Nguyên mẫu của loại kính áp tròng thông minh.
Tích hợp thiết bị điện tử có thể chẩn đoán được các bệnh ở mắt.
Thiết bị nhỏ gắn trên chiếc nhẫn này.
Được các nhà khoa học ở Đại học Ghent của Bỉ.
Tích hợp vào kính áp tròng.
Đây là lần đầu tiên các nhà khoa học có thể đưa một thiết bị điện tử.
Vào loại kính áp tròng làm bằng hydrogen.
Theo nhóm nghiên cứu, thiết bị này có cấu tạo đặc biệt.
Cho phép chẩn đoán các bệnh về mắt.
Đồng thời sẽ tiết ra thuốc giúp việc điều trị đạt hiệu quả hơn.
Chúng tôi đang thử nghiệm loại kính áp tròng này.
Tuy nhiên, công nghệ này còn có thể áp dụng.
Cho việc điều trị bệnh đục thủy tinh thể.
Hay cấy trực tiếp dưới da, đưa lên não.
Hay vào tim hoặc các bộ phận khác của cơ thể để chữa bệnh.
Hiện các nhà khoa học đang nghiên cứu việc thu nhỏ kích thước của bộ pin.
Để giúp cho sản phẩm có tính thẩm mỹ hơn.
Y học thế giới tiếp tục ghi nhận.
Sự tiến bộ vượt bậc trong lĩnh vực cấy ghép tử cung.
Giúp phụ nữ có khiếm khuyết về cơ quan sinh sản có được cơ hội làm mẹ.
Tạp chí Y học Lancet của Pháp ngày mới đây đã công bố thông tin.
Về ca phẫu thuật thành công đầu tiên trên thế giới.
Cấy ghép tử cung từ người hiến tặng đã qua đời.
Ca phẫu thuật được thực hiện vào năm 2016 tại Brazil.
Và em bé đầu tiên được sinh ra nhờ phương pháp này.
Là một em bé cất tiếng khóc chào đời vào tháng 9 cùng năm tại Sao Paulo.
Mẹ của bé gái này là một người phụ nữ có cơ thể bẩm sinh.
Không có tử cung do một hội chứng hiếm gặp.
Bốn tháng trước khi thực hiện ca phẫu thuật cấy ghép tử cung.
Từ người hiến tặng là một phụ nữ 45 tuổi qua đời sau cơn đột quỵ.
Mẹ của bé gái đã được lấy trứng để thực hiện thụ tinh trong ống nghiệm.
Và kết quả có 8 phôi được bảo quản đông lạnh.
Cuộc phẫu thuật cấy ghép tử cung đã được hoàn tất sau hơn 10 giờ đồng hồ.
Với một người hiến tạng đã chết, các rủi ro được hạn chế.
Vì bạn không phải đối mặt với nguy cơ nào ở phía người hiến tạng.
Giá thành của việc cấy ghép cũng giảm đi vì bạn không phải thực hiện.
Một cuộc phẫu thuật kéo dài với người hiến tạng.
Tuy nhiên, việc tìm được một người chịu hiến tử cung đã là rất khó khăn.
Chưa kể đến việc phải tìm ra một địa điểm thích hợp cho cả hai người.
Để thực hiện ca cấy ghép.
Theo thống kê, tỷ lệ phụ nữ gặp các vấn đề về tử cung.
Như dị tật bẩm sinh, cắt bỏ hoặc viêm nhiễm dẫn đến vô sinh là 1 trên 500.
Do đó, phương pháp cấy ghép tử cung từ người hiến tặng đã chết.
Được xem là thành công vượt bậc trong lĩnh vực y học.
Giúp người phụ nữ có khiếm khuyết về cơ quan sinh sản trên toàn thế giới.
Có cơ hội làm mẹ nhờ phương pháp này.
Cùng với đó, giảm gánh nặng trong việc tìm kiếm người hiến tặng tử cung.
Sinh sản bằng phương pháp cấy ghép tử cung từ người sống.
Lần đầu tiên được biết đến tại Thụy Điển vào năm 2000.
Đến nay, đã có 10 ca sinh được thực hiện theo phương pháp này tại Mỹ, Séc, Thổ Nhĩ Kỳ.
Mới đây, các nhà khoa học Israel đã phát triển công nghệ cảm biến nhìn ban đêm.
Có thể tích hợp với hệ thống xe tự hành nhằm mang lại an toàn cho người sử dụng.
Vào thời điểm hiện tại, hệ thống tự động lái của một số loại xe hơi phần lớn.
Chỉ có thể được sử dụng vào ban ngày.
Nhằm khắc phục nhược điểm trên, công ty Brightway Vision của Israel.
Đã phát triển công nghệ giúp phát hiện vật cản vào ban đêm.
Thông qua bộ phận quét laser cùng hệ thống cảm biến.
Công nghệ hoạt động trên cơ chế tiếp nhận ánh sáng phản chiếu từ tia laser.
Nhằm phát hiện rõ các vật cản trong điều kiện ban đêm.
Hay trong các điều kiện thời tiết gây cản trở tầm nhìn.
Công nghệ này có thể phát triển các vật cản trong khoảng cách lên tới 300 mét.
Tức gấp 3 lần so với khoảng cách mà hệ thống đèn pha của xe hơi có thể chiếu sáng.
Điều này sẽ giúp mang lại tầm nhìn tốt vào ban đêm.
Cũng như trong các điều kiện thời tiết bất lợi.
Hiện Brightway Vision đang hợp tác với nhiều hãng sản xuất xe hơi lớn.
Để đưa công nghệ này vào các mẫu xe mới.
Vào mùa xuân năm 2019, dịch vụ giao hàng bằng thiết bị bay không người lái.
Sẽ ra mắt tại Phần Lan.
Trong thời gian thử nghiệm, dịch vụ sẽ hoàn toàn miễn phí.
Trước mắt, dịch vụ giao hàng bằng thiết bị bay không người lái.
Sẽ được công ty Wing triển khai thử nghiệm tại thủ đô Helsinki.
Theo đó, mỗi thiết bị bay thực hiện nhiệm vụ có trọng lượng 5 kg.
Và có thể chở các kiện hàng nặng tới 1,5 kg.
Giao hàng tới các địa điểm trong thành phố với quãng đường tối đa 10 km.
Đơn đặt hàng được thực hiện thông qua ứng dụng Wing.
Khi sản phẩm được đặt mua xong, thiết bị không người lái sẽ nhận hàng.
Bay đến địa chỉ người nhận.
Thả nó ở một vị trí chính xác được chỉ định.
Được biết, hiện thiết bị không người lái đã được nhiều nước trên thế giới đưa vào sử dụng.
Để phục vụ nhu cầu ngày càng đa dạng của con người.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào giờ này tuần sau.